Hàng nghìn cổ động viên Việt Nam cũng đang ráo riết tìm tour bay thẳng tới Manila của Philippines.
Để kịp cổ vũ cho đội tuyển bóng đá nam sẽ có trận bán kết vào tối ngày mai với đội tuyển Campuchia.
Cũng như là cổ vũ cho các môn thi đấu khác của Việt Nam tại SEA Games 30.
Không chỉ tới trận bán kết mà ngay từ vòng bảng, một số công ty du lịch đã tổ chức tour đưa người hâm mộ sang Manila.
Để đồng hành với đội tuyển Việt Nam.
Tuy nhiên, hiện nay cổ động viên quan tâm nhất là trận bán kết và trận chung kết.
Nhiều người hâm mộ kỳ vọng và tự tin Việt Nam sẽ giành chiến thắng tại SEA Games lần này.
Tiên phong trong việc tổ chức tour đi xem bóng đá nhiều mùa giải.
Công ty Vietravel đã đặt ít nhất hai chuyên cơ riêng của Vietnam Airlines để phục vụ người hâm mộ. Chúng tôi có 3 cái sản phẩm triển khai trong giai đoạn này. Sản phẩm thứ nhất là sản phẩm một ngày, mùng 7 tháng 12 là trận bán kết. Sản phẩm thứ hai là mùng 10 tháng 12 là trận chung kết và một sản phẩm liên tuyến chương trình 5 ngày 4 đêm cho cả cái trận bán kết và trận chung kết và kết hợp với tham quan tại Manila, Philippines. Cái số lượng vé bóng đá tại Philippines cũng là một vấn đề, bởi vì chúng tôi phải mua trước cái số lượng vé này cho người hâm mộ thì mới có cái cơ hội mà chứng kiến cái trận đấu của đội tuyển.
Sự có mặt của một lượng lớn cổ động viên Việt Nam không chỉ khích lệ tinh thần cho các vận động viên.
Mà còn tạo thế cân bằng trong màn cổ vũ mỗi lần Việt Nam thi đấu với nước khác.
Khó khăn nhất khi tổ chức các tour này là đa số các trận đấu diễn ra vào các ngày thường.
Nên nhiều người hâm mộ đã phải thu xếp công việc mới có thể tham gia. Tại Philippines, các cái.
Chương trình như này chúng tôi thường có sắp xếp hoặc là bố trí thêm cảnh sát dẫn đường cho các cái đoàn xe.
Để đảm bảo kịp giờ thi đấu của đội tuyển.
Sau đó thì cũng có kết hợp các chương trình tham quan cho du khách tại Philippines.
Vấn đề an ninh thì nước chủ nhà có công tác tổ chức khá là chặt chẽ.
Và họ bố trí một cái lực lượng an ninh khá là tốt để đảm bảo cho cái an ninh của giải đấu diễn ra một cách là thuận lợi.